Ngày 1 tháng 3 tại thành phố Đà Nẵng, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan đã tổ chức lễ thượng cờ và bàn giao tàu cao tốc cho Hải đội 2, Hải đội kiểm soát trên biển khu vực miền Trung.
Tàu cao tốc HQ 119163 là phương tiện được trang bị hiện đại, có khả năng hoạt động liên tục trong dài ngày trên biển, vận tốc đạt hơn 30 hải lý một giờ, lượng giãn nước 120 tấn.
Tàu cao tốc HQ 119163 đi vào hoạt động sẽ là phương tiện hỗ trợ đắc lực cho lực lượng hải quan trong quá trình thực thi nhiệm vụ chống buôn lậu trên biển, đồng thời góp phần bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia cũng như bảo đảm an ninh trật tự trên biển tại khu vực miền Trung.